Việt Nam góp phần củng cố vai trò trung tâm và vị thế quốc tế của ASEAN.
Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an đón nhận huân chương chiến công và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho các đơn vị cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trương Châu Hữu Danh và nhóm Báo Sạch lĩnh án.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ triển khai quân gần biên giới Syria chuẩn bị tấn công lực lượng người quốc.
Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tham dự lễ bế mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 38.
Các hội nghị cấp cao liên quan.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm 2021, Vương quốc Quốc vương Brunei khẳng định.
Bất chấp những khó khăn do diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, ASEAN tiếp tục phát triển vững mạnh.
Tiếp nhận cương vị Chủ tịch ASEAN năm 2022, Thủ tướng Campuchia công bố chủ đề năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Là ASEAN hành động cùng ứng phó các thách thức.
Vì hòa hợp, hòa bình và thịnh vượng tại khu vực, đẩy mạnh xây dựng một cộng đồng đồng đều, vững mạnh và bao trùm.
Như vậy, sau 3 ngày làm việc sôi nổi, thực chất, hiệu quả, chuỗi hội nghị cấp cao ASEAN theo hình thức trực tuyến.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 10 dưới sự chủ trì của nước Chủ tịch ASEAN năm 2021 Brunei Darussalam đã thành công tốt đẹp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự 14 trong số 17 hoạt động của chuỗi hội nghị cấp cao lần này.
Gồm các hội nghị cấp cao ASEAN 38, 39 và các hội nghị cấp cao giữa ASEAN với các đối tác Hàn Quốc, Trung Quốc, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Australia.
Ấn Độ, Nga, ASEAN cộng 3 và Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 16.
Tại các hội nghị, lãnh đạo ASEAN và các nước đối tác đã thảo luận sôi nổi và sâu rộng nhiều nội dung quan trọng.
Đặc biệt, các nhà lãnh đạo nhất trí cao về các biện pháp tăng cường hợp tác ứng phó dịch COVID-19.
Nhất là nâng cao năng lực y tế, tự chủ về vaccine và sớm phục hồi phát triển kinh tế xã hội, khôi phục đi lại giữa các nước trong điều kiện bình thường mới.
Các nước cũng nhất trí cần đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực như chuyển đổi số, kinh tế số, kinh tế xanh, ứng phó hiệu quả với biến đổi khí hậu, hướng tới phục hồi và phát triển bền vững.
Các nhà lãnh đạo cũng dành nhiều thời gian trao đổi về các vấn đề đang nổi lên, tác động đến hòa bình, an ninh ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Như vấn đề Biển Đông, Myanmar.
Tại các hội nghị, các nhà lãnh đạo ASEAN và các đối tác đã công bố, thông qua, ghi nhận khoảng 100 văn kiện.
Bao gồm các tuyên bố, chiến lược, khung hợp tác, kế hoạch hành động, báo cáo, tài liệu tầm nhìn trên nhiều lĩnh vực thuộc ba trụ cột hợp tác của ASEAN.
Tại các sự kiện, Thủ tướng Phạm Minh Chính đều có bài phát biểu quan trọng, tập trung các vấn đề trọng tâm và thách thức mới nổi mà ASEAN đang ứng phó.
Trong đó có các vấn đề như ứng phó với COVID-19, khôi phục kinh tế sau đại dịch, vấn đề Biển Đông, Myanmar, xây dựng tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau năm 2025.
Và thúc đẩy vai trò của ASEAN trong hợp tác tiểu vùng.
2 năm qua, thế giới và khu vực chúng ta đã phải vật lộn với đại dịch Covid-19.
Mặc dù rất hy vọng có ngày Covid 19 được loại trừ hoàn toàn.
Song đến lúc này chúng ta cần phải có thay đổi về nhận thức, buộc phải thích ứng, linh hoạt, an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Cùng đoàn kết hơn nữa để chung tay chống dịch bệnh.
Bởi vì không có người dân nào an toàn khi vẫn còn người dân khác nhiễm Covid 19.
Không có quốc gia nào an toàn khi các quốc gia khác trong khu vực và trên thế giới vẫn còn phải chống dịch Covid-19.
Tình hình biến đổi nhanh, khó lường đòi hỏi chúng ta phải điều chỉnh cách tiếp cận để quản lý sự thay đổi.
Do đó, đã đến lúc ASEAN cần chuyển hướng sang chiến lược mới.
Với cách tiếp cận toàn dân để thích ứng an toàn, ứng phó linh hoạt, kiểm soát hiệu quả đại dịch Covid-19.
Song song với đó là phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Về vấn đề Biển Đông cũng như các quốc gia ASEAN.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tỏ rõ quan điểm của Việt Nam là ủng hộ và mong muốn duy trì hòa bình, ổn định trong khu vực.
An ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không.
Tôn trọng nguyên tắc thượng tôn pháp luật.
Trên các vùng biển và đại dương, phù hợp với các quy định của luật pháp quốc tế.
Chúng tôi mong muốn Trung Quốc với vị thế của mình.
Hỗ trợ vai trò trung tâm của ASEAN trong củng cố lòng tin chiến lược.
Kiến tạo môi trường hữu nghị, ổn định, thuận lợi cho hợp tác cùng phát triển.
Bên cạnh đó, ASEAN và Trung Quốc thực hiện nghiêm túc, đầy đủ tuyên bố.
Cùng thúc đẩy mạnh mẽ xây dựng bộ quy tắc COC hiệu lực, hiệu quả, thực chất.
Phù hợp luật pháp quốc tế và UNCLOS 1900.
Vì một Biển Đông hòa bình, ổn định, hữu nghị, hợp tác, phục vụ lợi ích.

Tại chuỗi sự kiện vừa qua, góp phần tiếp tục khẳng định đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa, hội nhập quốc tế toàn diện và sâu rộng của Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam là thành viên chủ động, tích cực, đóng góp có trách nhiệm vào công việc chung của ASEAN.
Đồng hành cùng các nước vượt qua khó khăn, giữ vững đoàn kết, ứng phó hiệu quả các thách thức đang nổi lên, củng cố vai trò trung tâm và vị thế tiếng nói quốc tế của ASEAN.
Cũng trong chiều nay tại trụ sở Bộ Công an, đoàn công tác của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Đã có buổi thăm và làm việc với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về công tác phối hợp phòng chống dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian vừa qua.
Tiếp và làm việc với đoàn có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi thăm và làm việc với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thay mặt Thành ủy, Ủy ban nhân dân, các sở ban ngành cùng các cấp chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã thể hiện tinh thần trách nhiệm và sự ủng hộ của lực lượng Công an nhân dân trong việc hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh phòng chống và vượt qua đợt dịch COVID-19 lần thứ tư vừa qua.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên đánh giá cao hai lực lượng công an và quân đội đã phối hợp nhuần nhuyễn, huy động lực lượng cũng như phối hợp hết sức đồng bộ, chặt chẽ, hiệu quả cùng thành phố Hồ Chí Minh vững vàng vượt qua đợt dịch.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, linh hoạt, không cứng nhắc, sẵn sàng có mặt mọi lúc mọi nơi để giúp đỡ nhân dân, đã tạo hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân trong tâm dịch, trở thành lá chắn thép, mũi nhọn chủ công xung phong tuyến đầu phòng chống dịch.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên đề nghị Bộ Công an sớm tổ chức sơ kết, tổng kết để kịp thời khen thưởng các đơn vị cá nhân trong Công an Nhân dân có thành tích xuất sắc, xứng đáng với những đóng góp trong phòng chống dịch thời gian qua.
Phát biểu đáp từ, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn đồng chí Nguyễn Văn Nên cùng đoàn đại biểu Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có những đánh giá tích cực về sự phối hợp của lực lượng Công an nhân dân trong phòng chống dịch thời gian qua.
Bộ trưởng khẳng định, thời gian tới, Bộ Công an vẫn tiếp tục nỗ lực tham gia phòng chống dịch, đặc biệt chú trọng áp dụng những hình thức phối kết hợp mới.
Trong đó chú trọng việc đẩy mạnh triển khai cấp căn cước công dân có gắn chip, tích hợp nhiều thông tin cá nhân để quản lý nhân khẩu, thuế, vận tải, sức khỏe, đặc biệt là truy vết hiệu quả các trường hợp lây nhiễm dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Tiếp tới, Bộ Công an sẽ đánh giá sơ kết, tổng kết, rút kinh nghiệm trong nội bộ cũng như sự phối hợp với các sở ban ngành và địa phương, đồng thời kịp thời đánh giá khen thưởng các đơn vị cá nhân trong lực lượng công an nhân dân đã có thành tích trong phòng chống dịch.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá tình hình an ninh trật tự sau giãn cách xã hội sẽ có nhiều diễn biến phức tạp, Bộ Công an sẽ chủ động trong việc phòng chống tội phạm, tích cực phối hợp trong phòng chống dịch, góp phần thúc đẩy khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Trước đó vào sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội thảo chuyên đề Nhiệm vụ giải pháp đột phá xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đảng viên gắn với xây dựng Công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại theo hình thức kết hợp trực tuyến và trực tiếp.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo. Tham dự hội thảo có đại diện Ban Tổ chức Trung ương, Ban chỉ đạo xây dựng đề án về xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đội ngũ đảng viên Trung ương, lãnh đạo công an các đơn vị trực thuộc bộ và công an 63 tỉnh thành phố.
Hội thảo được tổ chức với mục đích tập trung đánh giá kết quả đạt được, làm rõ những khó khăn, vướng mắc, hạn chế và nguyên nhân, nêu bật những mô hình hay, cách làm sáng tạo, hiệu quả, rút ra bài học kinh nghiệm và đề xuất nhiệm vụ giải pháp đột phá, xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đảng viên gắn với xây dựng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Báo cáo chuyên đề của Đảng ủy Công an Trung ương chỉ rõ, hơn 10 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đội ngũ đảng viên trong Công an Nhân dân.
Qua Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân nhiệm kỳ 2010-2015 và nhiệm kỳ 2015-2020, công tác xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đội ngũ đảng viên trong Công an Nhân dân đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, tạo sự chuyển biến tích cực về năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu trong Công an Nhân dân.
Tuy nhiên, công tác xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đảng viên trong Công an Nhân dân vẫn còn một số hạn chế khó khăn, đòi hỏi phải tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện các nhiệm vụ, giải pháp đột phá nhằm xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đảng viên trong Công an Nhân dân trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng Đảng, xây dựng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hội thảo có 18 tham luận của công an các đơn vị địa phương tham gia đã làm rõ hơn tính lý luận và thực tiễn, tính khoa học chuyên sâu và kinh nghiệm, trải nghiệm có được từ thực tiễn, với góc nhìn đa chiều toàn diện của các đơn vị địa phương để góp ý bổ sung, hoàn thiện đối với nội dung dự thảo.
Sáng nay, Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an long trọng tổ chức lễ đón nhận huân chương chiến công và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho các đơn vị cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thừa ủy quyền của Chủ.
Tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Trong thời gian dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh, được sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bệnh viện 30 tháng 4 đã phối hợp với Cục Y tế Công an Nhân dân, Sở Y tế và Công an thành phố Hồ Chí Minh giải quyết các điểm nóng về dịch COVID-19 ở trại tạm giam Chí Hòa, Bố Lá.
Chịu trách nhiệm chuyên môn điều trị cho bệnh nhân COVID-19 là phạm nhân, cán bộ chiến sĩ và người dân tại các bệnh viện dã chiến thuộc Bệnh viện 30 tháng 4, khu dã chiến Chí Hòa, khu dã chiến T30, Bố Lá, Phước Lộc.
Bên cạnh đó, còn chịu trách nhiệm chỉ đạo tuyến, phối hợp với công an các tỉnh phía Nam như Kiên Giang, Bình Dương, Đồng Nai về hoạt động phòng chống dịch.
Những nỗ lực đó đã góp phần vào việc chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, can phạm nhân và người dân, có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong bối cảnh dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Trước những đóng góp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng huân chương chiến công, bằng khen của Thủ tướng, bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch.
Đồng thời ghi nhận, biểu dương, chúc mừng tập thể y bác sĩ Bệnh viện 30 tháng 4 trong nỗ lực không mệt mỏi vì sức khỏe nhân dân.
Cùng ngày, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân và Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Tại đây, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân của hai trường Công an Nhân dân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Trong hơn 4 tháng dịch COVID-19 xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh, hai trường Đại học Cảnh sát Nhân dân và Đại học An ninh Nhân dân đã chi viện nhiều đợt với hơn 2.000 lượt học viên, cán bộ giảng viên tham gia phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh và các điểm nóng về COVID-19 phía Nam.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng tổ chức vận động cán bộ giảng viên, sinh viên, các nhà hảo tâm ủng hộ lương thực thực phẩm cho người dân vùng dịch gặp khó khăn với số tiền hàng tỷ đồng.
Sự chi viện của hai trường Công an Nhân dân đã tiếp thêm sức mạnh cho các địa phương kiềm chế được tình hình dịch bệnh.
Nhiều học viên có những đóng góp tích cực, nhận được sự yêu thương của quần chúng nhân dân.
Dịp này, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng 12 bằng khen của Bộ trưởng cho các tập thể cá nhân.
Đây là sự ghi nhận của lãnh đạo Bộ Công an đối với những đóng góp của cán bộ giảng viên, sinh viên của hai trường Công an Nhân dân phía Nam.
Trong việc chủ động thực hiện tốt mục tiêu kép, vừa tổ chức thực hiện hiệu quả chương trình công tác năm học.
Vừa tham gia hỗ trợ công an các địa phương giữ gìn an ninh trật tự, phòng chống dịch covid mười chín.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ trao bằng tiến sĩ năm 2021.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Năm 2000.
Học viện Cảnh sát Nhân dân có 22 nghiên cứu sinh bảo vệ thành công luận án tiến sĩ.
Các đề tài luận án của nghiên cứu sinh đều là những vấn đề cấp thiết cần giải quyết trong nghiên cứu lý luận và thực tiễn.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hai tân tiến sĩ sẽ góp phần bổ sung nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành công an, khối nội chính và cho đất nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Trần Minh Hưởng, Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân đã chúc mừng, ghi nhận và biểu dương những nỗ lực cố gắng của các nghiên cứu sinh.
Đội ngũ các nhà giáo, nhà khoa học, sự quan tâm chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng chí Giám đốc Học viện cũng bày tỏ mong muốn các tân tiến sĩ tiếp tục cống hiến xứng đáng cho sự nghiệp nghiên cứu khoa học.
Tiếp tục phối hợp, hỗ trợ công tác đào tạo vì sự nghiệp phát triển giáo dục đào tạo của ngành công an nói chung và Học viện Cảnh sát Nhân dân nói riêng.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Trương Châu Hữu Danh và nhóm Báo Sạch lĩnh án về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thổ Nhĩ Kỳ triển khai quân gần biên giới Syri, chuẩn bị tấn công lực lượng người quốc.
Bản tin xin được tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau 3 ngày xét xử.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã tuyên án Trương Châu Hữu Danh và các thành viên của nhóm Báo Sạch về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo đó, tòa tuyên phạt các bị cáo Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù, Đoàn Kiên Giang và Lê Thế Thắng cùng 3 năm tù, Nguyễn Phước Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã cùng 2 năm tù.
Đồng thời tuyên cấm hành nghề báo chí trong thời hạn 3 năm kể từ ngày các bị cáo chấp hành xong hình phạt tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2019, nhóm này đã tạo trang fanpage Báo Sạch, group làm báo sạch và kênh YouTube BS Channel để viết, đăng tải 47 bài viết, video các chủ đề nóng được dư luận quan tâm.
Trong đó có các bài viết liên quan đến khu dự án khu đô thị mới Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Theo kết luận giám định của cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ, các bài viết và clip do Danh thực hiện có tư tưởng mang tính phản động, đi.
Những thông tin có nội dung không phù hợp với lợi ích của đất nước, xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Nhiều bài viết quy chụp suy diễn một chiều nhằm tuyên truyền xuyên tạc, vu khống, xúc phạm các cá nhân là lãnh đạo các cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, năm bị can đã nhận hợp đồng làm truyền thông quảng cáo cho các doanh nghiệp để thu lợi ích về kinh tế với tổng số tiền khoảng 2 tỷ 830 triệu đồng.
Số tiền này đã được các bị can chia nhau. Quá trình điều tra, cả năm bị can đều thừa nhận hành vi của mình.
Liên quan đến vụ án chạy điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang với giá 20 tỷ đồng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo.
Vũ Văn Quý trú tại tp hcm về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Ngô Văn Trọng trú tại thành phố Đà Nẵng.
Hoàng Thị Tâm, trú tại thành phố Hà Nội, cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Trần Chi Mãnh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Gia Thịnh.
Tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Do lo sợ việc tăng cường tấn công chấn áp tội phạm của Đại tá Đinh Văn Nơi, giám đốc công an tỉnh An Giang.
Làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh, Mãnh đã gặp Đào Ngọc Cảnh đặt vấn đề.
Nhờ tìm cách tác động điều chuyển cán bộ với giá 20 tỷ đồng.
Cảnh nhờ Trọng rồi Trọng nhờ Tâm với giá 13 tỷ đồng.
Mãnh đã chuyển trước 10 tỷ đồng vào tài khoản của Tâm.
Sau đó Trọng nói sự việc bị bại lộ nên đã thỏa thuận với Mãnh và chuyển trả 7,7 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt, Tâm đưa cho Quý 2,1 tỷ đồng và Trọng 100 triệu đồng.
Sau một ngày xét xử, hội đồng xét xử cho rằng còn một số vấn đề chưa được cơ quan điều tra làm rõ.
Nên quyết định hoãn phiên tòa, trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang.
Làm rõ một số vấn đề có liên quan.
Thưa quý vị, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp.
Và lượng lớn công dân đi làm ăn xa tại các tỉnh miền Nam đã dần trở về địa phương.
Các đối tượng tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy đã gia tăng hoạt động.
Lực lượng công an thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Luôn xác định thực hiện nhiệm vụ kép vừa chống dịch vừa chống tội phạm.
Đây là Phạm Hoàng Trung, sinh năm 1994, trú tại tiểu khu 4, thị trấn Ít Ong, huyện Mường La.
Và Lò Văn Uôn sinh năm 1999, trú tại bản Hủy Ngàn, xã Nậm Rôn, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Công an thị trấn Ít Ong bắt giữ cùng tang vật là 156 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm đối tượng Quảng Mạnh Hùng sinh năm.
Chín trăm chín mươi, trú tại bản Giàn, xã Mường Bú, huyện Mường La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng trên.
Với phương châm tích cực phòng ngừa, chủ động tấn công, lấy tấn công chấn áp để răn đe tuyên truyền.
Kể từ khi thành lập đến nay, lực lượng công an thị trấn Ít Ong đã chú trọng công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Kết hợp công tác tuyên truyền phòng chống ma túy với phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Qua đó tạo hiệu ứng rất tốt trong nhân dân.
Từng bước bắt giữ, triệt xóa các đường dây mua bán, điểm tụ điểm phức tạp, bán lẻ, sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Từ khi mà kiện toàn bộ máy, lực lượng công an thị trấn Yên Long đã nhanh chóng triển khai tất cả các biện pháp nghiệp vụ để đảm bảo giữ an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó thì anh em chúng tôi đã tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm, mà đặc biệt là tội phạm về trật tự xã hội.
Về tình hình phòng chống Covid thì cũng đang diễn biến rất phức tạp trong đợt thứ tư này.
Thì lực lượng công an đã phối hợp rất chặt chẽ với lại các lực lượng chức năng của ủy ban.
Trong công tác phòng chống dịch và thường xuyên chúng tôi cử cán bộ chiến sĩ thực hiện công tác tuần tra kiểm soát và phát hiện các trường hợp vi phạm trong công tác phòng chống dịch Covid.
Mặc dù thị trấn Ít Ong không phải là điểm nóng về tội phạm ma túy, nhưng số lượng người nghiện còn nhiều. Có cầu ắt có cung.
Do đó, nhiều đối tượng bằng mọi phương thức thủ đoạn vận chuyển cung cấp ma túy về để vừa sử dụng và vừa bán lẻ cho các đối tượng nghiện khác, tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp về an ninh trật tự.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, trong 9 tháng đầu năm, lực lượng công an thị trấn đã triệt phá, bắt giữ 4 vụ vi phạm trật tự xã hội, 6 vụ 9 đối tượng phạm tội về ma túy.
Phối hợp với đội nghiệp vụ phát hiện bắt giữ một vụ, hai đối tượng, thu giữ 8 bánh heroin, phối hợp bắt giữ một đối tượng giết người trên địa bàn.
Đồng thời phát hiện thêm nhiều đường dây, mắt xích mua bán cung cấp ma túy cho các đầu mối trên địa bàn, từ đó xác lập chuyên án để đấu tranh triệt xóa nguồn cung này.
Được thành lập thì đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương và rà soát danh sách và cũng đã tăng cường cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm. Qua đó thì đạt được những kết quả các cái vụ ma túy, trong đó có những vụ ma túy mà cũng rất là phức tạp và có tính chất rất nghiêm trọng, và cũng đã cùng với các đội nghiệp vụ để khám phá và triệt phá thành công các cái vụ việc ma túy lớn trên địa bàn.
Với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ, trong đấu tranh ngăn chặn hiệu quả tội phạm và tệ nạn ma túy, lực lượng công an thị trấn Ít Ong, huyện Mường La.
Đã tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng ngừa xã hội, vận động nhân dân tham gia phòng chống ma túy, nỗ lực kiềm chế sự gia tăng của tội phạm và tệ nạn ma túy, chủ động nắm tình hình địa bàn, xác lập, triệt phá các ổ nhóm, tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy, góp phần làm trong sạch địa bàn, gìn giữ sự bình yên cho cuộc sống của nhân dân.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trong ngày hôm nay đã có 1.649 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 813.963 ca.
Những ngày gần đây, số ca tử vong do Covid-19 giảm mạnh ở thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Trong ngày hôm nay, số ca tử vong do COVID-19 là 25 ca.
Tính từ 17 h ngày 27 tháng 10 đến 17 h ngày 28 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.892 ca nhiễm mới, tăng 472 ca so với ngày trước đó tại 16 tỉnh, thành phố, trong đó có 1.980 ca cộng đồng.
Riêng tại Hà Nội, hôm nay thủ đô tiếp tục ghi nhận 33 ca bệnh COVID-19, trong đó có 11.
mười một ca cộng đồng trong đó có một chín trăm tám mươi ca cộng đồng
Khu cách ly và 11 ca trong khu phong tỏa.
Trong ngày hôm nay có hơn 1,1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 77 triệu liều.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong 2 ngày đã có gần 40.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm vaccine phòng COVID-19 và chưa ghi nhận trường hợp có phản ứng phụ nặng sau tiêm.
Thời gian vừa qua, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt đầu thí điểm mô hình cách ly F0 không triệu chứng, không bệnh nền tại nhà.
Tuy mới thí điểm nhưng mô hình này đã nhận được sự ủng hộ của nhiều bệnh nhân.
Người dân và chính quyền địa phương. Qua đó đã giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung trên địa bàn thành phố, tiến tới nhân rộng mô hình này trên toàn tỉnh.
Phường Bửu Long là một trong các phường của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thực hiện thí điểm cách ly bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng tại nhà.
Thời gian qua, trạm y tế lưu động của phường đã được trang bị đầy đủ các thiết bị y tế cần thiết như xe cấp cứu, gói thuốc điều trị, hóa chất, vật tư, sinh phẩm.
Cùng với đó, tổ covid cộng đồng cũng tích cực hỗ trợ, giám sát việc.
Các y bác sĩ và lực lượng của phường thường xuyên tổ chức thăm khám, phát liệu trình thuốc điều trị covid mười chín cho bệnh nhân.
Kịp thời phát hiện các trường hợp F có chuyển biến nặng để đưa đến các cơ sở cách ly điều trị, góp phần nâng cao chất lượng chăm sóc điều trị và tạo tâm lý thoải mái cho F mau hồi phục sức khỏe.
Thì điều trị ở nhà thì nó thoải mái hơn là đi tập trung, rồi nhận được cái tờ giấy này thì vui mừng, hết bệnh, được hết bệnh.
Sáng thì có nhỏ con nó lên nó đo.
Oxy gì á, rồi nó chụp hình gửi cho sở y tế, rồi có gì bên đó người ta báo lại rồi nhỏ con nó rành hơn.
Ngoài ra, để giám sát bệnh nhân F cách ly tại nhà, Ubnd phường cho lắp đặt hệ thống camera giám sát tại nhà người bệnh.
Cử lực lượng giám sát 24 trên 24, đảm bảo bệnh nhân tuân thủ cách ly, tránh việc lây nhiễm cho cộng đồng.
Đồng thời đảm bảo vấn đề an sinh xã hội cho các bệnh nhân khi cần thiết.
Bố trí số điện thoại thường trực được hỗ trợ 24 trên 24 và tạo các group Zalo với bệnh nhân.
Thường xuyên liên lạc hướng dẫn bệnh nhân cách theo dõi sức khỏe hàng ngày như đo thân nhiệt, đo chỉ số SPO2.
Cách sử dụng gói thuốc điều trị COVID-19 tại nhà, cách xử lý rác thải và tuyên truyền các quy định mà người cách ly phải thực hiện.
Hiện trên địa bàn phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa có 25 ca F0 thực hiện cách ly tại nhà.
Trong đó có 7 trường hợp có kết quả âm tính và đã kết thúc cách ly.
Thì sau khi có quyết định cách ly tại nhà thì trạm sẽ tiến hành là cử đội đi xuống.
Trước hết là cấp gói thuốc A cho bệnh nhân.
Là tất cả các bệnh nhân sẽ được cấp gói thuốc A để điều trị.
Có thuốc A gồm có hạ sốt và vitamin để cho bệnh nhân uống trong 7 ngày.
Sau đó là với mình có kết quả xét nghiệm rồi thì có thể là cấp cho bệnh nhân gói C là gói kháng virus.
Để cho bệnh nhân sử dụng sớm nhất trong vòng 72 giờ để giảm sự nhân đôi của virus.
Việc là thực hiện nhiệm vụ của trạm y tế lưu động cũng rất là tốt.
Bài bản. Qua buổi đánh giá hôm nay thì chúng tôi sẽ triển khai trên địa bàn 30 phường xã của thành phố.
Thực hiện đúng theo kế hoạch 13039 của tỉnh mới ban hành.
Từ những kết quả khả quan sau thời gian thí điểm, từ ngày 25 tháng 10.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã triển khai đồng loạt các mô hình cách ly F0 không triệu chứng.
Không bệnh nền tại nhà, góp phần giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung của thành phố Biên Hòa nói riêng.
và tỉnh Đồng Nai nói chung.